Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam VCCI phối hợp với Bộ Công Thương và đoàn đàm phán RCEP tổ chức hội thảo đàm phán Hiệp định Đối tác Kinh tế Toàn diện khu vực giữa ASEAN, trong đó có Việt Nam, và 6 đối tác quan trọng là Trung Quốc, Nhật Bản, Hàn Quốc, Ấn Độ, Úc và New Zealand.
Hội thảo đã cập nhật thông tin về tiến trình và xu hướng đàm phán RCEP, đồng thời tạo cơ hội cho doanh nghiệp trao đổi với đoàn đàm phán về các vấn đề, lĩnh vực doanh nghiệp quan tâm hoặc có lợi ích liên quan đến thuế, cải thiện môi trường kinh doanh và hợp tác với nước ngoài.
Các doanh nghiệp Việt Nam cần chú trọng quy tắc xuất xứ RCEP để sản phẩm xuất khẩu đạt chuẩn và không bị gạt lại bởi các rào cản thương mại.
Hiện nay, các nước thành viên đã cam kết sẽ nỗ lực để đạt được hiệp định có chất lượng cao nhất.
Đồng thời sẽ linh hoạt hơn trong đàm phán để đạt được mục tiêu hoàn thành ký kết hiệp định trong năm 2020.
Khi hoàn tất, RCEP sẽ tạo ra một khu vực mậu dịch tự do rộng lớn, bao trùm nhiều đối tác xuất khẩu lớn của Việt Nam như Trung Quốc, Hàn Quốc.
Việc hài hòa quy tắc xuất xứ cùng các quy định tạo thuận lợi thương mại trong RCEP hứa hẹn sẽ tạo ra những chuỗi giá trị khu vực mới, hỗ trợ doanh nghiệp tận dụng tốt hơn các ưu đãi thuế quan trong RCEP.